Hiện nay, để chủ động phòng tránh bệnh di truyền cho thế hệ tương lai, các cặp vợ chồng có thể chủ động làm xét nghiệm di truyền học.
Để sàng lọc các bất thường di truyền ở phôi, từ đó lựa chọn các phương pháp sinh con phù hợp.
Tại hệ thống trung tâm hỗ trợ sinh sản IVF Tâm Anh có thể thực hiện được tất cả các kỹ thuật cao cấp để phục vụ quá trình hỗ trợ sinh sản.
Với hệ thống tủ nuôi cấy phôi hiện đại bậc nhất cùng hệ thống phòng sạch chuẩn ISO 5 duy nhất tại Việt Nam.
IVF Tâm Anh tối ưu trong việc nuôi cấy phôi, chọn lọc phôi tốt, kết hợp sinh thiết phôi để chọn ra những phôi khỏe mạnh. Những nội dung vừa rồi đã khép lại mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Xin được kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai trên ANTV.